Trong xu thế phát triển, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai đã và đang hướng tới một đô thị xanh bền vững hiện đại.
Và trong tương lai không xa, Pleiku được xác định là sẽ trở thành một thành phố hiện đại, vừa đậm đà bản sắc dân tộc.
Lấy chất lượng sống của cộng đồng dân cư làm nền tảng, trở thành một cao nguyên xanh vì sức khỏe.
Thiên nhiên ban cho phố núi Pleiku, tỉnh Gia Lai khí hậu mát mẻ trong lành cùng nhiều cảnh quan độc đáo.
Điều đó đã hấp dẫn du khách khi đặt chân đến đây.
Mật độ cây xanh ở thành phố Pleiku khá cao khi nhiều tuyến phố, các điểm du lịch được chú trọng tạo nên dấu ấn của một đô thị trên cao nguyên.
Với đề án phát triển hướng tới thành phố cao nguyên xanh vì sức khỏe đã mang đến cho phố núi Pleiku một bước đột phá và hướng phát triển hiện đại, bền vững.
Pleiku là một đô thị trẻ đang trên đà phát triển với tốc độ ngày càng cao của tỉnh Gia Lai.
Chính quyền địa phương đã đặt mục tiêu xây dựng thành phố Pleiku ngày càng sạch đẹp, văn minh.
Các xã phường đã chú trọng gắn việc xây dựng văn minh đô thị với tiêu chí đạt chuẩn nông thôn mới và phường văn minh đô thị.